Bằng từ những lốp xe ô tô thì qua đó thì lại giáo dục được cho học sinh cái ý thức bảo vệ môi trường nữa. Đến nay, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã có gần 30 mô hình tái chế lốp xe cũ thành các công trình hữu ích, thân thiện với môi trường.
Qua đó không chỉ tạo ra không gian vui chơi, thư giãn cho cộng đồng mà còn góp phần giáo dục ý thức bảo vệ môi trường xanh, sạch, đẹp cho các em nhỏ.

Ứng vào cái mô hình góc xanh thanh niên này là một trong những cái mô hình rất là nổi trội của thành đoàn.
Trong cái việc mà sẽ cải tạo cái cảnh quan, tạo nên những cái thiết chế văn hóa cho thanh thiếu nhi, thì cái mô hình lốp xe ô tô sẽ tạo thành, sẽ cùng chung tay góp phần để mà xây dựng những cái góc xanh thanh niên này thêm đẹp, thêm khang trang hơn.
Và phục vụ thêm thanh thiếu nhi được tốt hơn trong khoảng thời gian sắp đến.
Tiếp tục nhân rộng mô hình hành trình thứ hai của lốp xe, thời gian tới Thành đoàn Đà Nẵng sẽ triển khai tại 7 trên 7 quận đoàn với 56 đoàn phường để ứng dụng mô hình tái chế lốp xe cũ vào các công trình xanh của thanh niên, góp phần tích cực trong việc bảo vệ môi trường.
Mời các đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi và giới thiệu những tấm gương người tốt việc tốt đến chương trình của chúng tôi qua địa chỉ email.
Hoặc gửi thư về địa chỉ.
Phòng xây dựng Đảng.
Truyền hình Nhân dân.
Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.